Bức xúc trong nhân dân. Dưới thân phận là một người tu hành, ông Võ Viết Đạt đã làm những hành vi sai trái. Theo như thông tin được cung cấp, trước vụ việc sát hại người phụ nữ và phi tang thi thể bên sông này, vị sư này đã thực hiện nhiều chuyện không đúng khác. Liên quan tới vụ việc này, chúng tôi sẽ liên tục cập nhật những thông tin mới nhất để gửi tới quý vị khán giả. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.